Tiếp đồng chí Bun Thong Chip Mạ Ni, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ, trưởng Ban Kiểm tra Trung ương, Tổng thanh tra Chính phủ Lào.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ hai nước anh em tình cảm gắn bó tin cậy, luôn giúp đỡ lẫn nhau.
Việt Nam sẵn sàng hợp tác với Lào trong nhiều lĩnh vực, trong đó có lĩnh vực chuyên môn mà đồng chí Bun Thong Chip Mani đang phụ trách.
Phó Thủ tướng Lào Bung Thong Chit Mạ Ni cho biết chuyến thăm này nhằm hiện thực hóa các thỏa thuận giữa hai ủy ban kiểm tra trung ương và thanh tra chính phủ hai nước.
Đồng thời khẳng định các dự án đầu tư của Việt Nam đã và đang đóng góp tích cực vào phát triển kinh tế xã hội Lào.
Bộ Chính trị Lào đã có chỉ đạo tăng cường phát triển khu vực biên giới Lào Việt Nam để khu vực này phát triển mạnh giao lưu kinh tế thương mại, tạo đà cho phát triển quan hệ hai nước.
Hiện Lào đang tiến hành đại hội đảng các cấp.
Được biết, Việt Nam cũng chuẩn bị tiến hành đại hội đảng các cấp, do đó phía Lào mong được học hỏi kinh nghiệm phía Việt Nam trong công tác này.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết năm nay Việt Nam quyết tâm thực hiện tốt những thỏa thuận mà Bộ Chính trị hai nước đã đạt được.
Trong đó có việc thúc đẩy các dự án đầu tư hợp tác giữa Việt Nam và Lào, nhất là những công trình hạ tầng giao thông quan trọng.
Thủ tướng cũng thông báo, mặc dù tình hình thế giới có nhiều biến động khó khăn, nhưng kinh tế Việt Nam năm nay vẫn phát triển tích cực.
Thủ tướng nhất trí hai nước cần trao đổi chặt chẽ trong việc tổ chức tốt Đại hội Đảng các cấp, đánh giá cao vai trò của Ủy ban Kiểm tra Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.